Vào chiều ngày hôm nay mùng 5 tháng 6, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Shinzo Abe đã tới Hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam với sự tham dự của 1.600 đại biểu doanh nghiệp, trong đó có 200 đại biểu doanh nghiệp Việt Nam.
Đây là sự kiện đặc biệt có sự tham dự của Thủ tướng hai nước và cũng là hội nghị xúc tiến đầu tư Việt Nam quy mô lớn nhất từ trước đến nay tại Nhật Bản.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông tin về những lĩnh vực công nghiệp Việt Nam đặt trọng tâm phát triển vượt bậc, gồm điện tử, máy nông nghiệp, chế biến nông thủy sản, đóng tàu, môi trường và tiết kiệm năng lượng, sản xuất ô tô và phụ tùng ô tô. Đồng thời mong muốn nhà đầu tư Nhật Bản sớm đầu tư vào các lĩnh vực này.
Thủ tướng đã thông tin đến các nhà đầu tư Nhật Bản về những cơ hội đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam đang đẩy mạnh hoạt động mua bán và sáp nhập gắn với cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước lớn như vận tải, hạ tầng, lương thực thực phẩm, nông nghiệp, thương mại, dịch vụ du lịch, xây dựng.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe cho rằng Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc luôn lắng nghe tiếng nói của doanh nghiệp Nhật Bản và khẳng định hai nhà lãnh đạo sẽ tiếp tục ủng hộ mạnh mẽ cho các hoạt động đầu tư của các doanh nghiệp Nhật Bản vào Việt Nam.
Thông qua các dự án phát triển cơ sở hạ tầng chất lượng cao, cải thiện môi trường đầu tư cũng như đào tạo nguồn nhân lực.
Hai nước sẽ tiếp tục hợp tác về nhiều mặt để thúc đẩy hơn nữa tự do thương mại.
Thủ tướng Shinzo Abe cũng cho biết sẽ tích cực hỗ trợ Việt Nam tổ chức thành công sự kiện APEC Việt Nam 2015.
Tại hội nghị đã diễn ra lễ trao 3 giấy chứng nhận đầu tư và ký kết 4 hợp đồng kinh tế giữa các doanh nghiệp của hai nước.
Tổng trị giá các giấy chứng nhận đầu tư, hợp đồng kinh tế và ghi nhớ hợp tác trên có giá trị hơn.